Thưa quý vị, việc các đại lý xe Honda tự ý nâng chênh giá bán so với giá đề xuất của hãng Honda đã được chúng tôi đề cập.
Tuy nhiên thì trên thực tế, tình trạng này còn khiến cho nhà nước bị thất thu một khoản thuế lớn.
Bởi chưa kể giá niêm yết một đằng, nhiều đại lý còn xuất hóa đơn thấp hơn giá trị thực người tiêu dùng phải mua và bị phản ánh nghi vấn trốn thuế.
Thay vì bị siết chặt quản lý, mức giá tranh cứ ngày một được nới rộng ra đến mức khó tin.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thực trạng xe máy loạn giá, đại lý bán tranh giá đã xuất hiện từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên gần đây, lấy lý do nguồn cung hạn hẹp, hầu hết các đại lý Honda chính hãng tại Hà Nội tranh thủ đẩy giá xe lên cao kỷ lục, khiến người tiêu dùng không khỏi bức xúc.
Mới đây, một khách hàng phản ánh mua xe Honda Vision trên Tiki với giá sau giảm là 34 triệu 700 ngàn đồng.
Tuy nhiên trên hóa đơn VAT ghi số tiền mua xe là 30 triệu 700 ngàn đồng, hụt 4 triệu đồng so với.
Khi thắc mắc thì nhận được câu trả lời từ đại lý là chỉ có thể xuất hóa đơn như vậy.
Tìm hiểu kỹ hơn thì hóa ra đây là việc hoàn toàn bình thường ở các đại lý Honda.
Hóa đơn VAT xuất ra cho khách hàng mua xe luôn chỉ ghi số tiền bằng với giá công bố chính hãng.
Phần tranh lệch hoàn toàn không có trong giá trị hóa đơn, đồng thời không phải nộp thuế VAT.
Việc vô tình trốn thuế VAT trong hoạt động mua bán xe máy kéo dài nhiều năm một cách công khai là không thể chấp nhận.
Chính Honda Việt Nam cũng là một yếu tố góp phần gây ra tình trạng này.
Họ đẩy hàng cho đại lý rồi để mặc các đại lý tự quyết định giá bán một cách vô tội vạ.
Honda Việt Nam chỉ biết thu lời chứ không quan tâm đến thiệt hại của người tiêu dùng Việt Nam cũng như thiệt hại do thất thu thuế của ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, trước vấn đề này, phía cơ quan chức năng còn.
Thờ ơ, xem nhẹ.
Họ lấy đúng cái giá mà các cái hãng đưa ra.
Để làm cái giá ghi trên hóa đơn.
Còn cái giá họ thống nhất với cái người mua thì hoàn toàn khác.
Và họ tính theo cái thuế là tính theo cái giá mà hãng đưa ra.
Và như vậy là tự nhiên họ có một khoản chênh tương đối lớn mà họ không phải nộp thuế cho cái cơ quan thuế.
Chúng ta phải ghi đúng cái giá mua bán trên hợp đồng.
Và cái giá đó phải là cái giá cuối cùng để tính thuế.
Thì từ đó đảm bảo cái cạnh tranh nó bình đẳng, lành mạnh.
Và đảm bảo các yêu cầu quản lý nhà nước nó phù hợp trong mọi cái tình huống.
Thưa quý vị, Honda từ lâu đã là một thương hiệu ăn sâu vào tiềm thức của người dân Việt.
Với sự bền bỉ và chất lượng.
Nhưng sau nhiều năm, nhiều người dân tự đặt câu hỏi rằng sự tin tưởng của mình có đang bị lợi dụng.
Có thể thấy, dù tình trạng đơn giá của các đại lý đã kéo dài nhiều năm qua.
Nhưng dường như phía Honda vẫn luôn làm ngơ.
Rồi để các đại lý tự quyết định giá bán một cách vô tội vạ.
Honda Việt Nam có thực sự quan tâm đến.
Trải nghiệm và phản ánh của khách hàng.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần tập trung và xử lý nghiêm túc vấn đề này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên truyền hình Công an Nhân dân.